Theo Tân Hoa Xã, hơn 30.000 gia đình đã bị mất điện trong ngày 21 tháng 1.
Sau khi những cơn bão mạnh quét qua khu vực miền đông Australia trong suốt đêm.
Bão gây ra những trận mưa đá tại thủ đô Canberra, đồng thời tiếp tục tiến xa hơn về phía đông Australia.
Trong bối cảnh tình trạng mất điện kéo dài tại phần lớn các khu vực ở các bang New South Wales, Queensland và Victoria.
Cơ quan ứng phó tình hình khẩn cấp tại bang New South Wales cho biết đã có hơn 800 cuộc gọi đề nghị hỗ trợ trong suốt đêm.
Phần lớn là từ các vùng ngoại ô phía nam thành phố Sydney.
Tại New South Wales, gió mạnh tốc độ hơn 100 km trên giờ ở một số khu vực đã khiến nhiều mảnh mái nhà bay trên không trung.
Và rơi xuống một tuyến đường chính đang có nhiều phương tiện giao thông qua lại.
Tại khu vực công viên quốc gia Blue Mountains, hai thanh niên đã bị sét đánh phải nhập viện.
Về phía bắc bang Queensland, các cơn bão đã khiến khoảng 20.000 gia đình lâm vào cảnh mất điện.
Tại New South Wales, công ty điện Anchorage cho biết 14.000 ngôi nhà đã bị mất điện do gió mạnh, sét và mưa đá.